Bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều và đêm qua ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to.
Ở ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh đã có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Hồi 7 giờ ngày 19 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 104,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực biên giới Việt Lào, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng áp thấp nhiệt đới, trên đất liền từ các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong sáng nay.
Còn có gió mạnh cấp 5, có nơi cấp 6, giật cấp 7.
Từ nay đến ngày 21 tháng 7, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục.
Có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Riêng ngày 19 đến ngày 20 tháng 7, ở các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa rất to.